Bè đồng trang lứa, từ khi sinh ra, anh Nguyễn Đức Trường đã mắc chứng teo cơ bẩm sinh do ảnh hưởng của người bố nhiễm chất độc màu da cam.
Những tưởng căn bệnh này sẽ làm cho ước mơ làm thầy giáo của anh dừng lại sau những bước đi đầy khó khăn ấy.
Mọi cái khó khăn đều có thể trở thành động lực. Và đối với mình thì đôi chân lại trở thành động lực.
Mọi người bảo rằng là cái quan trọng nhất là để trở thành một thầy giáo đó là kiến thức, tâm hồn và những cái tâm đối với học sinh.
Thế vì vậy mình thấy rằng là những cái đó thì mình có thể làm được thì và mình sẽ khắc phục được cái hoàn cảnh bản thân.
Do vậy là mình cũng đã nghe theo lời gia đình và đã đăng ký vào sư phạm.
Lấy bố làm tấm gương để theo đuổi đam mê với nghề giáo.
7 năm qua với thầy Trường, đó là cả một hành trình dài đầy khó khăn nhưng cũng nhiều nỗ lực.
Với mong muốn tạo cho các em học sinh một môi trường học tập bổ ích và lý thú, thầy đã không ngừng trau dồi kiến thức để mỗi buổi học sẽ là những tiếng cười và sự hào hứng với các môn học của các em học sinh.
Được đứng trên bục giảng, đó là một điều hạnh phúc. Mỗi một giờ lên lớp, mình cảm thấy niềm vui và cảm thấy hạnh phúc.
Bởi vì khi đứng trên bục giảng thì mình mới chính là mình được truyền những cái đam mê, truyền những ngọn lửa và được đưa những cái kiến thức, những con chữ tới những cái vùng quê của mình.
Mình luôn luôn có một tâm huyết rằng hãy xây dựng một cái môi trường giáo dục thật là tốt để cho phụ huynh yên tâm cũng như là nhân dân tin tưởng.
Con thấy là thầy Trường là một người rất là hiền lành, thầy toát lên một vẻ tri thức và thấy.
Dạy rất là hay và thầy rất tâm lý. Con thấy là thầy mang lại rất nhiều năng lượng tích cực cho con ạ.
Khi nhìn thầy cố gắng như thế thì con cũng sẽ cố gắng hơn trong cuộc sống và coi thầy như một tấm gương ạ.
Tuy sức khỏe không được như những người bình thường, thế nhưng với thầy Trường, việc được sống với niềm đam mê truyền con chữ, kiến thức đến học sinh đã là động lực để thầy cố gắng hơn trong sự nghiệp trồng người.
Và thành quả đã đến sau những nỗ lực không mệt mỏi của người thầy đặc biệt này.
Năm 2019, thầy được trao tặng giải thưởng Nhà giáo Hà Nội tâm huyết, sáng tạo.
Năm 2020, thầy vinh dự được Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội tặng danh hiệu Công dân thủ đô ưu tú.
Tôi rất là may mắn khi được song hành cùng với thầy 25 năm ở cái ngôi trường này rồi.
Và trong suốt 25 năm đó thì tôi nhận thấy về thầy, thầy là một con người quả là tuyệt vời.
Mặc dù sức khỏe của thầy không được giống như các thầy cô giáo khác.
Thế nhưng mà thầy có một cái ý chí, thầy có một cái nghị.
thầy có một cái kỹ lực gương lên rất là cao
Chúng tôi rất là khâm phục thầy ở cái điểm đó.
Và thầy cũng là một giáo viên rất giỏi.
Thầy là một nhà giáo có nghị lực rất là phi thường.
Với năng lực chuyên môn vững vàng, thầy đã truyền đam mê, tình yêu môn học cho các con học sinh.
Thầy là một tấm gương sáng để tinh thần tự học và sáng tạo để các con học sinh noi theo.
Và thầy Nguyễn Đức Trường là niềm tự hào của giáo viên và học sinh của trường Trung học cơ sở Đa Tốn chúng tôi.
Nguyễn Văn Hùng quê ở Nam Đàn, Nghệ An, được sinh ra bình thường như bao đứa trẻ khác.
Thế nhưng căn bệnh thiếu hormone sinh trưởng lại khiến anh chẳng thể cao lớn như những người bình thường.
Đã 34 tuổi nhưng anh chỉ cao 1m2 và nặng 19 kg.
Những tưởng cuộc sống sinh hoạt của anh chỉ như những đứa trẻ.
Thế nhưng với nghị lực đáng khâm phục, anh trở thành chuyên viên tin học.
Đặc biệt hơn, anh còn là giáo viên dạy tin học cho những mảnh đời kém may mắn như mình.
Trước đây khi mà học cấp 2, cấp 3 thì tôi cũng mong muốn ước được làm giáo viên như là những thầy giáo đang đứng trên bảng để chia sẻ lại những kiến thức.
Nhưng mà tôi chỉ những cái mong muốn, những cái ước mơ đấy thì chỉ là ở trong đầu thôi chứ không dám nói với ai.
Tại vì sợ mọi người cũng cười, tại vì mình rất là nhỏ bé mà bảo là đứng trên bục giảng thì là viết còn không tới bảng nữa thì là không biết là dạy cho ai.
Và mình nghĩ là.
Mình không làm được, chỉ là những cái gọi là giấc mơ ở trong đầu không dám chia sẻ với ai thôi.
Không ai có thể ngờ người thầy giáo tí hon dường như lọt thỏm giữa lớp học toàn học viên khổng lồ lại chính là người truyền cho họ những kiến thức, kỹ năng mềm, cách vượt qua thiệt thòi của số phận và kiên cường vươn lên trong cuộc sống.
Chính nhờ lớp học, nhiều học sinh khuyết tật đã dần tìm thấy giá trị của bản thân, có thêm những cơ hội mới trong cuộc sống.
Từ một người chưa từng tiếp xúc và biết đến máy tính.
Sau 6 tháng được thầy Hùng hướng dẫn, đến nay Hà đã biết cách chỉnh sửa ảnh cơ bản.
Từ đây, cơ hội để có thể tự lo cho cuộc sống của mình trong tương lai sẽ gần hơn bao giờ hết.
Khi mà thầy giáo đến trung tâm thì thầy giáo đi quan sát cả lớp và thấy ví dụ như bọn mình làm sai chỗ này hoặc là bọn mình cần cải thiện chỗ nào đấy thì thầy giáo sẽ tận tay chỉ tay cho bọn mình ạ. Nhiều lúc thì mình cũng không hiểu nhưng mà thầy giáo sẽ nói đi nói lại nhiều lần ạ. Trước khi mình đến trung tâm này thì mình chưa biết gì về máy tính hết ạ. Từ khi đến đây được các thầy dạy thì mình mới biết được nhiều hơn và sử dụng thành thạo máy tính.
Sinh ra với một hoàn cảnh đặc biệt, nhưng với ý chí quật cường và nghị lực vươn lên hiếm có.
Thầy giáo Nguyễn Văn Hùng đã vượt qua mọi khó khăn về thể chất lẫn tinh thần để khẳng định bản thân và có đóng góp cho xã hội.
Không chỉ truyền đạt kiến thức thông qua các bài giảng cho học sinh.
Người thầy ấy còn giúp học sinh của trung tâm có công việc ổn định, phù hợp với tình trạng sức khỏe của mỗi người.
Để những người khuyết tật họ bớt mặc cảm và tự tin hơn trong cuộc sống. Thầy Hùng động viên mình là cố lên, không có gì khó, chỉ có trừ khi mình nản. Việc mà gặp được thầy và đến được cái lớp học này là một bước ngoặt lớn nhất của cuộc đời mình. Nếu không gặp
Thầy mà không đến được cái lớp học này thì bản thân mình cũng không biết là đi về đâu. Lúc mà nghe mọi người gọi tôi là thầy giáo Tí Hon thì lúc đầu thì thấy là lạ, nhưng mà dần dần thì tôi thấy tôi yêu thích cái tên đấy, nó có cái chữ Tí Hon thì nó cũng phù hợp cái vóc dáng của mình.
Và thầy giáo Tí Hon thì mình nghĩ là để cũng là một cái tên mà giúp để truyền những cái truyền đạt những cái động lực hay là những cái năng lượng sống đến những bạn khác.
Làm nghề giáo đã khó, với những người khuyết tật còn khó khăn hơn rất nhiều.
Nhưng bằng niềm tin và tình yêu với nghề.
Hay ánh mắt háo hức của những cô cậu học trò đã giúp những người thầy đặc biệt ấy vững tin với lựa chọn của mình.
Để rồi hôm nay, dẫu mang trong mình những khiếm khuyết về cơ thể.
Họ vẫn tiếp tục đến trường là một người thầy giáo và hạnh phúc với công việc thầm lặng của một người lái đò chở tri thức.